Việc nhà nước giao đất để các chủ đầu tư thực hiện triển khai dự án là một bước đi đúng trong quá trình phát triển kinh tế văn hóa của thủ đô.
Tạo điều kiện để phân bổ dân cư hợp lý nhằm nâng cao chất lượng sống cho người dân.
Tuy nhiên, có một thực trạng đang tồn tại từ nhiều năm nay, đó là việc có không ít các dự án khu đất đang bị bỏ hoang giữa lòng thủ đô.
Gây ra những thiệt hại lớn đến sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Đầu năm 2019, nổi lên cơn sốt đất nền khu vực vùng ven với hiện tượng tăng giá cục bộ diễn ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên, trái ngược với sự sôi động từ việc mua bán đất nền tại nhiều nơi.
Lại là khung cảnh những lô đất bỏ hoang được rào chắn kéo dài hàng trăm mét, bên trong cỏ dại mọc xanh tốt như thế này.